thì mình cũng ngưỡng mộ ngưỡng mộ sau đó thì bắt đầu cũng từ đó từ nhỏ

Cho nên là từ nhỏ đến lớn thì thường thường là em vẫn bắt gặp cái hình bóng các chú công an rất là nhiều. Thì mình cũng ngưỡng mộ, xong đó thì bắt đầu cũng từ đó thì từ nhỏ thì mình cũng có một cái niềm yêu thích với công an. Tôi rất hiểu cái hoàn cảnh của bản thân em Linh.
Rất là khó khăn, rất là vất vả.
Mẹ thì yếu, ốm đau.
Có bố nhưng mà bố là lao động chính, nhưng mà chủ yếu là làm các cái công việc rất là nặng nhọc.
Ngô của hồ đi sấy.
Em đã vươn lên trong cái khó khăn đó để vượt qua chính mình.
Thì năm lớp 11 thì em đã đậu giải nhất.
Việc học sinh trường huyện.
Đến để đi thi học sinh giỏi quốc gia thì rất là khó khăn.
Mình đi học thì lúc đầu xa thì mình rất là nản.
Mình nản vì sức khỏe em cũng không được khỏe mạnh.
Có nghĩa là em vẫn bị say xe nhiều và mỗi lần em xuống đó thì.
Trước khi mà mình vào buổi học thì mình sẽ phải mệt, rất rất mệt.
Từ cái nản đó thì dần dần mình trở thành đó là cái động lực, bởi vì là.
Mình cũng nghĩ trong đầu là người khác may mắn thì họ có thể là họ thoải mái được hơn.
Nhưng mà bản thân mình đã vượt một cái chặng đường khá là dài.
Đi học thì vất vả.
Từ cái vùng núi xuống thành phố để học thì cũng không hề dễ dàng gì.
Cho nên là việc em phải, có nghĩa là mình phải có một kết quả gì đó.
Thật là xứng đáng với những cái công sức mà mình và thầy cô và mọi người đã bỏ ra.
Nguyện vọng của em thì nguyện vọng một vẫn là công an.
Là trường Học viện Chính trị đó.
Đến vì sao thì bởi vì là xét tuyển thẳng nên là.
Cái kết quả là sẽ báo sớm hơn so với các bạn rất là nhiều.
Cho nên là em lúc đầu thì khi mà mình biết mình là không đậu.
Trường Chính trị, Học viện Chính trị thì em lại chuyển là sang học trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Về kiểm tra thì tôi đi cùng với lái xe thôi.
Hai người đến thì thấy hoàn cảnh thì hết sức khó khăn.
Nhưng mà toát lên được cái thần thái, cái sự thánh thiện.
Cũng như là cái khát vọng vươn lên và cái ý chí phấn đấu vượt lên nỗ lực hoàn cảnh.
Cũng như lắng nghe những người dân xung quanh nói về cái.

Cũng như là cái tinh thần hiếu học.
Và kiểm tra lại các cái tiêu chí tiêu chuẩn thì chúng tôi thấy là hoàn toàn có thể đáp ứng được.
Và đây thực sự là một cái người có cái tâm huyết.
Thế thì tôi đã chỉ đạo phòng nghiệp vụ báo cáo đề xuất và rất là may mắn.
Thì Bộ trưởng đã đồng ý với đề xuất của Công an Hà Tĩnh.
Ra thì đầu tiên cảm giác của em là bất ngờ, bởi vì là mình cũng đã chuẩn bị hầu như sẵn sàng để.
Để nhập học ở trường đại học sư phạm rồi và.
nói chung là mình cũng như kiểu là
Như kiểu là cụ gác lại ước mơ công an của mình rồi.
Trước khi mà nghe là em được đặc cách á.
Cô thấy rất là vui mừng và cảm thấy là hết sức xúc động.
Và cảm ơn, gửi lời cảm ơn chân thành.
Đới, Bộ Công an, mà đặc biệt đó là tướng Tô Lâm.
Họ đã tạo điều kiện cho em là em được theo cái ngành học mà em lựa chọn.
Ngoài việc là chúc mừng em Linh thì bản thân cô là thấy tự hào.
tự hào có lẽ là trong quá trình
đi dài của mình
Là trong quá trình đi dạy của mình.
Và kể cả mai sau này cũng chưa chắc là mình sẽ có được một học trò như vậy.
Những người thân xung quanh em cũng rất là bất ngờ.
Bởi vì mọi người cũng đã sẵn sàng cho việc là em sẽ đi học sư phạm rồi.
Nhưng mà khi mà bất ngờ như vậy thì thật ra thì.
Khi mà thực hiện được ước mơ thì bản thân mình bất ngờ và hạnh phúc rất là nhiều.
Bởi vì là vui mừng mình không thể.
Bởi vì là cái ước mơ của mình tưởng chừng là dang dở rồi.
Nhưng mà may mắn là vẫn có thể được thực hiện ước mơ đó.
Nếu tương lai xa hơn, nếu mà có cơ hội về quê hương.
Thì chắc chắn là em sẽ về quê hương.
Và góp phần một phần nào đó của mình để góp phần xây dựng quê hương.
Và tiếp tục dựng lên những cái hình ảnh chiến sĩ công an.
Mà trước đây, những cái chú công an trước đây cũng đã xây dựng trong mắt em với thế hệ trẻ sau.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hợp chủng quốc Hoa Kỳ Joe Biden.
Đã đến thủ đô.
đã đến thủ đô việt nam
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9 năm 2023.
Ra đón Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và đoàn tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Nguyễn Quốc Dũng.
Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước, Bộ Ngoại giao Nguyễn Việt Dũng.
Đại sứ Marc Knapper và đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội.
Đã có mặt tại sân bay, nồng nhiệt chào đón Tổng thống Joe Biden và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ.
Tháp tùng Tổng thống Joe Biden thăm cấp nhà nước tới Việt Nam có Ngoại trưởng Antony Blinken.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan, đặc phái viên về khí hậu của Tổng thống John Kerry.
Cùng nhiều quan chức cấp cao trong chính phủ Hoa Kỳ.
Rời sân bay Nội Bài đúng 16 giờ 50 phút, đoàn xe chở Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tiến vào Phủ Chủ tịch.
Lễ đón chính thức Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Hai bên giới thiệu các quan chức có mặt tại lễ đón.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mời Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiểu hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước theo lời mời của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng dịp kỷ niệm 10 năm hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đây cũng là sự tiếp nối truyền thống trong gần 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ tiến hành hội đàm tại trụ sở Trung ương Đảng.